Ubnd tỉnh Quảng Bình đã quyết định tổ chức xét tuyển vào lớp 10 thay vì thi tuyển như các năm trước.
Và chỉ tổ chức thi tuyển với trường Trung học phổ thông chuyên Võ Nguyên Giáp.
Mỗi thí sinh đăng ký dự tuyển vào một trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Nếu không trúng tuyển, học sinh được rút hồ sơ, dự tuyển vào trường khác nếu còn chỉ tiêu.
Khi xét đến chỉ tiêu cuối, nếu hai thí sinh trở lên có điểm xét tuyển bằng nhau.
Trường chọn theo thứ tự ưu tiên, điểm trung bình cả năm học lớp 9 cao hơn.
Tổng điểm trung bình cả năm của môn toán và ngữ văn lớp 9 cao hơn.
Nếu vẫn còn trường hợp điểm bằng nhau, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình sẽ quyết định.